Nhân dịp năm Việt Nam đảm nhiệm chức Chủ tịch ASEAN 2020 và nhân kỷ niệm Ngày Giải phóng thủ đô.
Thăng Long, Hà Nội, vụ ASEAN Bộ Ngoại giao kết hợp với Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Và các họa sĩ của Ban vận động mỹ thuật và Ngoại giao văn hóa Việt Nam.
Đồng tổ chức cuộc triển lãm tranh về quốc hoa của các nước thành viên ASEAN và Hà Nội những sắc hoa.
Triển lãm diễn ra tại Trung tâm Thông tin Văn hóa Hồ Gươm số 2 Lê Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Kéo dài từ ngày 2 đến ngày 12 tháng 10 năm 2015.
Đến với triển lãm, khán giả thủ đô và những người yêu nghệ thuật sẽ được chiêm ngưỡng 10 tác phẩm vẽ quốc hoa.
Do các họa sĩ Việt Nam thể hiện.
Mỗi tác phẩm đều được các họa sĩ nghiên cứu kỹ càng, tìm hiểu văn hóa đặc sắc, đặc trưng của mỗi quốc gia.
Và từ đó các họa sĩ đã kể những câu chuyện về những nền văn hóa ấy bằng những sắc màu phong phú, thăng hoa và đầy cảm xúc.
Triển lãm quốc hoa các nước ASEAN lần này cũng là cơ hội để người dân cùng giao lưu và hiểu sâu thêm.
Nền văn hóa của mỗi nước trong khối, thể hiện niềm hy vọng về một ASEAN ngày càng bền chặt và vững mạnh trong tương lai.